Cùng với đó, việc giữ ổn định khách hàng truyền thống cũng như tham gia các chương trình kết nối giao thương mở rộng thị trường được xem là giải pháp cấp bách mà nhiều doanh nghiệp đang hướng tới.
Tôi cho rằng là chúng ta không kỳ vọng nó bù đắp được, mà chúng ta đưa đi một cái bước để chúng ta đa dạng hóa, chúng ta có thể nó sẽ tăng một cái tỷ lệ phần trăm, 1-2% để nó bớt đi cái khó khăn của các thị trường mà bị sụt giảm như thị trường Mỹ, thị trường châu Âu, thị trường Nhật Bản.
Cái vấn đề thứ hai nữa là đưa ra.
Cái giải pháp trong cái chương trình hiệp định thương mại, đặc biệt hiệp định thương mại RCEP mà tôi nói đấy, là thị trường Trung Quốc. Thị trường Trung Quốc họ có một cái dân số trên 1 tỷ tư dân, và bây giờ Trung Quốc nhập khẩu một năm của Việt Nam cũng khoảng là hơn 5 tỷ đô la Mỹ.
Một cái giải pháp tiếp theo nữa là chúng tôi cho rằng là đa dạng hóa thị trường vào các thị trường Trung Đông, thị trường châu Phi, hay là chúng ta phải chủ động được cho cái thị trường nội địa của chúng ta cũng là một cái giải pháp để làm sao đó giảm bớt cái khó khăn.
Khi mà sụt giảm của một số cái thị trường truyền thống ngành dệt may Việt Nam. Năm.
2022 là thời điểm các doanh nghiệp dệt may từng bước phục hồi sau ảnh hưởng nặng nề của đại dịch Covid-19.
Ngành dệt may Việt Nam vẫn đặt mục tiêu kim ngạch xuất khẩu năm 2022 đạt khoảng 43,5 tỷ đô la Mỹ.
Tuy nhiên, xu hướng giảm mạnh đơn hàng ở các thị trường chủ lực yêu cầu tổng thể cơ quan xúc tiến thương mại, hiệp hội và doanh nghiệp tìm đến những thị trường tiềm năng mới, đơn cử như châu Phi, để đạt mục tiêu cuối năm.

Đây là lý do khiến nhiều hành khách không thể bắt được taxi hoặc xe công nghệ với giá chính thống, mà phải chấp nhận theo giá chợ đen do các đối tượng cò mồi và cánh tài xế người nhà của các đối tượng cò mồi đưa ra.

Ngoài các cái hình thức xử phạt về vi phạm hành chính thì trường hợp mà có đủ cấu thành tội phạm hình sự thì có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Theo quy định tại điều 198 Bộ luật Hình sự về tội lừa dối khách hàng. Thì trong việc cung cấp dịch vụ mà các bên có cái hình thức là cân đo đong đếm hoặc tính sai giá dịch vụ.

ngoài các hình thức xử phạt về vi phạm hình sự có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự
Xin chào và hẹn gặp lại.